Theo báo cáo của Tổng cục Thuế, vừa qua cơ quan này đã đẩy mạnh thanh tra, kiểm tra thuế đối với doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Qua đó đã truy thu truy hoàn và phạt hơn 269 tỷ đồng đối với 104 doanh nghiệp.
Cơ quan thuế cũng xác định lại doanh thu, làm giảm lỗ hơn 1.700 tỷ đồng, giảm khấu trừ 1 tỷ đồng và điều chỉnh tăng thu nhập chịu thuế hơn 2.300 tỷ đồng.
Tính đến ngày 15 tháng 7, toàn ngành thuế đã thực hiện hơn 32.800 cuộc thanh tra kiểm tra.
Tổng số tiền kiến nghị xử lý qua thanh tra kiểm tra là hơn 30.600 tỷ đồng.
Tổng số tiền thuế nộp vào ngân sách là hơn 5.100 tỷ đồng.